Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Trước đó, vào sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ cháy nhà cao tầng tại khu vực ngã 7 Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đây là địa điểm kinh doanh tập trung đông người, dân cư đông đúc, nơi có số lượng rất lớn người và phương tiện qua lại, gây hoang mang lo lắng cho người dân.
Thủ tướng Chính phủ hoan nghênh các lực lượng chức năng và quần chúng nhân dân, trong đó nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã kịp thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng dập tắt hoàn toàn, không để đám cháy lan rộng, đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe của nhân dân, hạn chế tối đa thiệt hại về tài sản. Thủ tướng Chính phủ.

Trong đó nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng dập tắt hoàn toàn, không để đám cháy lan rộng, đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe của nhân dân, hạn chế tối đa thiệt hại về tài sản.